Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo tổ chức kiểm điểm trách nhiệm cá nhân, tập thể có liên quan đến các vụ vi phạm khai thác gỗ trái phép trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Về báo cáo kết quả xử lý các vụ vi phạm khai thác gỗ trái phép xảy ra trên địa bàn huyện Ea Súp.
Theo phản ánh của báo Nhân dân điện tử của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk, Thủ tướng Chính phủ giao Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk chỉ đạo các chủ rừng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Ea H'Mer và Ea Lốp, Ủy ban Nhân dân huyện Ea Súp, hạt kiểm lâm Ea Súp, Ủy ban Nhân dân 4 xã Ea Dơ Lơi, Ea Dơ Lốp, Ea Rốc, Cư Cơ Bang.
Tổ chức kiểm điểm trách nhiệm cá nhân tập thể có liên quan đến các vụ vi phạm khai thác gỗ trái phép trên địa bàn, xử lý theo quy định.
Đồng thời chỉ đạo các cơ quan chức năng thường xuyên kiểm tra, xử lý việc khai thác, mua bán, vận chuyển gỗ rừng tự nhiên trái phép theo đúng các quy định của pháp luật.
Trước đó, báo Nhân dân điện tử ngày 1 tháng 3 năm 2017 có bài "Vào điểm nóng phá rừng Ea Súp".
Theo phản ánh, không chỉ rừng tự nhiên bị chặt phá nằm ngổn ngang trong rừng, mà tại các trạm quản lý bảo vệ rừng của các công ty lâm nghiệp nằm ở bìa rừng.
Cũng như trước cổng Ủy ban Nhân dân xã Ia Dơ Lời, nhiều đống gỗ được tập kết về đây có những cây đang chảy nhựa và cả những phách gỗ vuông, tròn, khô khốc chất thành những đống lớn hai bên đường.